Không ngừng phấn đấu, rèn luyện, thực hiện tốt việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Vào cuộc vận động phát huy truyền thống cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Thượng úy A Hí, Trung đội trưởng Đại đội huấn luyện, Tiểu đoàn huấn luyện cơ động, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum.
Được đồng chí đồng đội tin yêu, cán bộ chiến sĩ tín nhiệm là gương sáng của bộ đội biên phòng Kon Tum làm theo lời Bác.
Là người con của dân tộc Sơ Đăng, chàng thanh niên A Hí sinh ra và lớn lên trên vùng đất biên giới xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Có một tình yêu đặc biệt với biên giới, biên cương của Tổ quốc.
Năm 2010, A Hí bắt đầu bước chân vào lực lượng biên phòng, được huấn luyện tại tiểu đoàn 19, rồi học tập tại Học viện Biên phòng.
Đến năm 2017, khi được điều động về tiểu đoàn huấn luyện cơ động, Trung úy A Hí luôn thực hiện tốt việc học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, cũng như cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Bản thân tôi phải tự giác trong quá trình học tập và tự nghiên cứu, học hỏi đồng chí đồng đội và tìm ra phương hướng.
Để bản thân ngày càng tiến bộ hơn, là một người cán bộ đảng viên phải luôn gương mẫu trong mọi hoạt động và đi đầu trong công tác.
Cũng như trong thực hiện nhiệm vụ.
Xây dựng một kế hoạch phù hợp để lên lớp sao cho phù hợp với từng đồng chí chiến sĩ mới, từ đó rút ra kinh nghiệm và tiếp tục xây dựng kế hoạch tiếp theo.
Để đảm bảo trong quá trình luyện tập.
Ở tiểu đoàn huấn luyện cơ động, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum nhắc đến Trung úy A Hí, trung đội trưởng đại đội huấn luyện.
Từ chỉ huy đơn vị đến các binh nhì đều tỏ ra rất tự hào về người đồng chí, đồng đội của mình.
Đồng chí A Hí là một người rất nhiệt tình trong công việc.
Năng lực chuyên môn rất tốt và điều quan trọng là có rất nhiều kinh nghiệm trong huấn luyện.
Đồng chí Hí là một người luôn có tư duy sáng tạo, đổi mới, có phương pháp huấn luyện phù hợp với từng người.
Chúng tôi, cấp ủy chỉ huy chúng tôi đánh giá là đồng chí A Hí là một quân nhân hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Thứ hai là một cán bộ đảng viên luôn luôn nêu gương và thực sự là một tiền phong gương mẫu trong cái thực hiện nhiệm vụ.
Hoàn thành xuất sắc được các nhiệm vụ của trên giao.
Trong cuộc sống hàng ngày thì đồng chí thực sự là một tấm gương để cho tấm gương sáng cho mọi người, mọi quân nhân trong đơn vị để coi như soi vào và thực hiện theo.
Với những thành tích đạt được, năm 2018, Trung úy A Hí được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tặng bằng khen trong thực hiện đợt thi đua đặc biệt.
Kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Được Ban Tuyên giáo Trung ương cấp giấy chứng nhận về việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Bằng khen của Thủ tướng Chính phủ vì đã có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2016-2019, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.